Cơ quan quản lý cạnh tranh yêu cầu 4 ngân hàng có thị phần lớn về thẻ trên thị trường.
Cung cấp thông tin tài liệu liên quan tới phí ATM và các lần tăng phí trong 2 năm qua.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương vừa có văn bản đề nghị 4 ngân hàng lớn.
Cung cấp thông tin, tài liệu liên quan tới việc tăng phí.
Tài liệu được đề nghị phía các ngân hàng cung cấp gồm thông tin về việc triển khai dịch vụ ATM.
Của từng nhà băng, mức phí, các lần tăng phí rút tiền qua ATM nội và ngoại mạng trong 2 năm gần đây.
Yêu cầu này được cơ quan cạnh tranh đưa ra trên cơ sở quy định tại Điều 9 Luật Cạnh tranh.
Theo đó, thỏa thuận ấn định giá hàng hóa, dịch vụ một cách trực tiếp hoặc gián tiếp bị cấm.
Khi các bên tham gia thỏa thuận có thị phần kết hợp trên thị trường liên quan từ 30% trở lên.
Cục Cạnh tranh khẳng định sẽ giám sát chặt chẽ, kịp thời có các biện pháp cần thiết.
Nhằm bảo đảm sự tuân thủ luật cạnh tranh của mọi doanh nghiệp trên các lĩnh vực của nền kinh.